Tiến hành cuộc tấn công như vậy, đồng thời chưa hoàn tất kế hoạch sơ tán dân thường khỏi Rafah. Nguồn tin.

Quý vị, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. 8 giờ sáng, một buổi sáng lạnh giá ở vùng ngoại ô Helsinki của Phần Lan, và những học sinh tiểu học này đang chuẩn bị vào lớp. It's 8 a.m. Tiết học sáng nay là môn lịch sử cổ đại. This morning's lesson, Ancient History. With pairs, some text about Egyptian ancient life they are reading, and then I'm gonna ask something, what did they find out from the book? Các em chia thành cặp để tìm hiểu tư liệu về Ai Cập và cuộc sống cổ đại. Các em sẽ đọc sách, sau đó tôi sẽ hỏi xem các em hiểu những gì trong sách. Đây chính là hệ thống giáo dục được xếp vào hàng tốt nhất thế giới trong nhiều năm. This is a school system that for years has been among the world's best. Tuy nhiên, thời gian học tập trên lớp của những học sinh này chỉ bằng một nửa so với phần lớn học sinh các quốc gia khác trên thế giới. And then what about this gold one? Yes, Minttu, please. Ja miehetkin. Trẻ vào lớp 1 khi lên 7 tuổi. Mỗi tuần các em sẽ chỉ có khoảng 20 giờ học trên lớp. Càng lên bậc cao hơn thì số giờ học sẽ tăng từ từ, nhưng vẫn ít hơn rất nhiều so với các quốc gia châu Âu hay các quốc gia khác trên thế giới. Tại Phần Lan, giáo viên sẽ quyết định chương trình giáo dục sẽ được giảng dạy như thế nào, bao gồm cả việc áp dụng công nghệ trong các lớp học. Ví dụ, chúng em đang học về kim tự tháp. Giáo viên yêu cầu chúng em viết tên mình lên giấy bằng chữ tượng hình, sau đó thực hiện một số nhiệm vụ khác.
Mintu Latimaki đã xin phép được rời lớp học để chuyển sang làm việc cho quầy cà phê dành cho học sinh của trường và được giáo viên đồng ý.
Những trường hợp như thế này không có gì lạ, miễn là chúng giúp các em phát triển các kỹ năng xã hội.
Tại Phần Lan, bữa trưa tại trường, sách giáo khoa hay các buổi ngoại khóa đều được miễn phí.
Học sinh tự lựa chọn món ăn mình thích, ngồi ăn cùng bạn bè và các giáo viên, sau đó tự dọn dẹp đồ ăn của mình.
Or they clean up after themselves.
Trong giờ nghỉ trưa, thay vì buộc phải đi ngủ, các em có thể chơi bóng đá, bóng rổ hay khúc côn cầu ngoài trời.
Vào những ngày thời tiết xấu, học sinh cũng có nhiều lựa chọn như chơi bóng bàn, bia, thậm chí có một khu vực riêng để chơi game.
Khi được hỏi liệu rằng đây có phải là trường dành cho con nhà giàu, phụ huynh sẽ phải đóng tiền nhiều hơn so với các trường khác, hiệu trưởng nhà trường cho hay.
Không, không phải vậy. Học phí của trường cũng bình thường như những ngôi trường khác.
Các trường học ở Phần Lan không được phép gây quỹ riêng.
Hoặc thu phí từ phụ huynh. Tất cả kinh phí giáo dục đều được hỗ trợ từ thuế.
Chúng tôi muốn các trường học của mình đều công bằng cả về cơ hội và tổ chức giáo dục.
Vì thế, hệ thống tài chính cần phải công bằng với tất cả các trường.
Sự độc đáo của mô hình giáo dục Phần Lan là không giao bài tập về nhà cho học sinh hàng ngày.
He's got maths. Đương nhiên, vẫn sẽ có các buổi kiểm tra thường xuyên, nhưng kết quả của những bài kiểm tra này sẽ không được chia sẻ. There are regular exams in Finland, but the results of these tests are not published and shared.
Chúng tôi có những bài kiểm tra bổ sung, nhưng sự khác biệt lớn chính là không so sánh trường nào tốt, trường nào không.
Chúng tôi chỉ sử dụng thông tin đó để đánh giá chất lượng của chính trường mình.
Nhưng có lẽ sự khác biệt lớn nhất trong hệ thống giáo dục Phần Lan chính là tiêu chuẩn giảng dạy.
Vào mỗi đợt tuyển dụng giáo viên hàng năm, chỉ có 10% ứng viên đứng ở top đầu mới được phê duyệt để trở thành giáo viên chính thức.
Vì thế, công việc sư phạm tại Phần Lan luôn được mọi người kính trọng và có vị trí cao trong xã hội, không khác gì nghề bác sĩ.
Hay luật sư.
Mỗi người đều phải có bằng thạc sĩ mới được trở thành giáo viên.
Như tôi dạy toán, hóa, lý đều phải có bằng thạc sĩ.
Để thi vào các trường đại học đào tạo giáo viên cũng thực sự khó khăn.
Nếu muốn trở thành giáo viên, đó phải là mục tiêu hàng đầu, mục tiêu số 1 của bạn chứ không thể là số 2 hay 3.
Tôi tin rằng giáo viên là người biết điều gì tốt nhất cho các con của tôi.
Tôi không phải là giáo viên, tôi không được theo học ngành đó.
Vì thế tôi sẽ không can thiệp vào công việc của họ.
chúng tôi tin rằng giáo viên là người biết điều gì tốt nhất cho các con của tôi
Trẻ sẽ có được môi trường học tập tốt. Nên ở Phần Lan, tôi nghĩ mọi người không cần lo tìm trường cho con đâu.
Phần Lan là một quốc gia rất khác biệt, một xã hội nhỏ bé nhưng đồng nhất.
Và thành công của nền giáo dục quốc gia này chắc chắn sẽ là hình mẫu cho nhiều quốc gia khác.
Tôi muốn nói rằng hãy xây dựng một hệ thống giáo dục có thể tạo dựng niềm tin cho người dân.
hãy xây dựng một hệ thống giáo dục có thể tạo dựng niềm tin cho người dân
hãy xây dựng một hệ thống giáo dục có thể tạo dựng niềm tin cho người dân